Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, người tiêu dùng thủ đô vẫn được đáp ứng đầy đủ nhu cầu thịt lợn và sẽ không có việc khan hiếm.
Thành phố Hà Nội chưa phải tính phương án nhập khẩu thịt lợn do nguồn cung mặt hàng này đến thời điểm hiện tại.
Cơ bản vẫn đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân thủ đô.
Ước tính nhu cầu tiêu thụ thịt lợn của thành phố Hà Nội dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 khoảng 22.300 tấn.
Và nguồn cung trên địa bàn thành phố đã đáp ứng khoảng 60.
Phần còn lại được lấy từ nguồn cung của các tỉnh lân cận.
Bên cạnh đó, lực lượng quản lý thị trường từ nay đến Tết Nguyên đán sẽ tiếp tục đẩy mạnh kiểm tra các kho hàng.
Và những đơn vị sản xuất chăn nuôi lớn, tránh tình trạng có biểu hiện găm hàng để bảo đảm giá theo đúng thị trường.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn thị trường cũng sẽ giảm thấp nhất 5% so với giá thị trường.